Trong khuôn khổ kỷ niệm Ngày Quốc khánh Panama tại Việt Nam và nhằm tăng cường giao lưu nhân dân giữa hai nước Việt Nam Panama.
Chiều ngày 23 tháng 11, triển lãm ảnh Du ngoạn Panama đã được khai mạc tại Hà Nội.
Các tác phẩm về phong cảnh lịch sử văn hóa truyền thống của đất nước Panama xưa và hiện đại.
Cùng những bộ áo dài truyền thống đặc sắc của nhà thiết kế Đỗ Trịnh Hoài Nam của Việt Nam.
Không chỉ giúp công chúng có cơ hội nhìn nhận Panama theo một góc nhìn mới hơn.
Mà còn thể hiện tình hữu nghị, sự gần gũi giữa nhân dân hai nước.
Đó là những chia sẻ của ông Servio Samudo, đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Panama tại Việt Nam trong sự kiện.
Cộng hòa Panama là một trong những nước Mỹ Latin đầu tiên thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam vào năm 1975.
Và cũng là một trong những quốc gia đầu tiên ủng hộ Việt Nam gia nhập WTO.
Năm 2008, Panama đã bỏ phiếu bầu Việt Nam làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc khóa 2008.
Đến nay, trao đổi thương mại giữa hai nước đạt mức 259 triệu usd.
Cùng với kinh tế, Việt Nam và Panama cũng chú trọng hợp tác phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt là các chương trình nhằm tăng cường sự hiểu biết giữa nhân dân hai nước.